Tại khu di tích lịch sử cách mạng đồi Tức Dục, xã An Tức, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Tập đoàn Sao Mai An Giang vừa khởi công tôn tạo các hạng mục trọng điểm.
Khu di tích lịch sử Đồi Tức Dục với tổng kinh phí đầu tư hơn 200 tỷ đồng.
Được biết, mỗi năm nơi đây tiếp đón hơn 100.000 lượt khách trong và ngoài nước.
Đến tham quan tìm hiểu lịch sử đấu tranh cách mạng của Đảng bộ quân và dân tỉnh An Giang.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Đồi Tức Dục là thành lũy vững chắc của cách mạng, đã giang tay bao bọc chở che.
Các chiến sĩ cách mạng Kiên Trung, các cơ quan làm việc của tỉnh ủy An Giang và huyện Tri Tôn.
Đồi Tức Dục có hệ thống hang động tự nhiên vô cùng độc đáo.
Với những khối đá đan sen đủ kiểu cùng hàng trăm ngõ ngách kỳ vĩ.
Nơi đây lịch sử cũng đã ghi lại trận chiến 128 ngày đêm, ngày 18 tháng 11 năm 19.
Của quân và dân Tri Tôn, tỉnh An Giang đã trở thành bản anh hùng ca tinh thần yêu nước của dân tộc.